Tạm trú xã Tiên Sơn, huyện Tiên Phước, Quảng Nam, là học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, Quảng Nam. Trước đó, người dân nghe tiếng la hét kêu cứu tại nhà ông Nguyễn Nhất Thống, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Hoàng Diệu, xã Bình Hải, Thăng Bình, nên chạy đến và thấy ông Thống gục phía trước sân nhà.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Duy khai nhận vào nhà ông Thống để trộm cắp, bị ông Thống phát hiện nên chống trả và đâm chết nạn nhân, lấy trộm một điện thoại di động.
Nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Phạm Văn Vui, sinh năm 1995 và Nguyễn Hiền Ngoan, sinh năm 2001, cùng chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, ngày mười tháng 5 năm 2021, sau khi nhậu với bạn bè xong thì Nguyễn Hiền Ngoan điều khiển xe mô tô chở Phạm Văn Vui về quán ăn, tức là nhà của Vui.
Lúc này trong quán có anh Lê Quang Thi đang ngồi ăn trong quán. Ngoan đưa xe cho Vui điều khiển vào nhà, thấy vậy anh Thi đứng lên tránh qua một bên thì vô cớ bị Vui chửi và thách thức đánh nhau.
Vui lấy cây dao bằng kim loại chém vào tay anh Thi, đồng thời truy hô cho Ngoan lấy ly thủy tinh ném trúng vào đầu anh Thi gây thương tích.
Anh Thi bỏ chạy và được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 12%. Hiện vụ việc đang được công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Địa bàn ngoại thành Hà Nội, các khu vực tuyến đường liên thôn liên xã vắng vẻ chính là nơi các đối tượng thường thực hiện hành vi phạm tội như cướp, cướp giật tài sản.
Mới đây, một nhóm đối tượng đang là học sinh phổ thông vì ham mê game đã cùng nhau tổ chức cướp tài sản tại các tuyến đường liên thôn liên xã trên địa bàn huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Dù còn đang trong độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường, nhưng thủ đoạn cướp của các đối tượng này đã hết sức manh động và táo tợn.
tuyến đường bê tông
Tuyến đường bê tông chạy qua cánh đồng này chính là địa điểm các đối tượng ra tay cướp tài sản của người dân.
Vụ việc xảy ra vào thời điểm 2 giờ sáng, không có người đi lại, chỉ có người dân buôn bán dậy sớm đi chợ.
Thông tin về vụ cướp táo tợn đã gây hoang mang dư luận, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Rạng sáng ngày 13 tháng 7 năm 2021 thì tại khu vực này có xảy ra một vụ cướp tài sản do ba đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tài sản ở đây.
Thì cái tuyến đường này rất là vắng.
Và biết được cái tập tục, tập quán sinh hoạt của người dân là đi chợ vào khoảng từ 1, 2 giờ sáng cho đến 4 giờ sáng thì sẽ đi qua cái tuyến đường này.
Và tuyến đường này không có đèn điện là rất là tối.
Lợi dụng cái sơ hở của người dân và đã dùng dao uy hiếp các người bị hại để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Nhận định tính chất của vụ việc manh động và liều lĩnh, các đối tượng đã dùng hung khí nguy hiểm gây án, gây hoang mang dư luận nhân dân.
các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an huyện trương mỹ
Công an huyện Chương Mỹ đã tập trung lực lượng, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ vào cuộc điều tra truy xét nhanh nhất để làm rõ đối tượng gây án.
Sau 24 giờ khẩn trương phá án, công an huyện Chương Mỹ đã xác định ba đối tượng gây án gồm Nguyễn Trịnh An Đạt, sinh năm 2006.
Nguyễn Xuân Thành sinh năm 2007 và Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 2006.
Cả ba đối tượng đều trú tại xã Hồng Phong, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Cháu ngồi cuối, bạn Tuấn Anh ngồi giữa và bạn Đạt cầm lái. Người phụ nữ hỏi chúng em gì đấy.
Xong bạn Đạt bảo xuống xe đưa tiền đây và Tuấn Anh đã cầm dao chém vào đầu xe máy khiến phụ nữ ngã ra.
Cháu chạy xuống giật túi rồi lên xe và bỏ chạy ạ.
Số tiền cướp được một lần 120.000, một lần được 180, một lần được 2.620.000 với cả một chiếc điện thoại Alamet.
Cháu thì cháu chơi bia.
Các đối tượng trong ổ nhóm này đều đang trong độ tuổi học sinh trung.

Thời gian này, học sinh được nghỉ học do dịch bệnh.
Ba đối tượng do nghiện game nên đã nghĩ cách gây án để kiếm tiền chơi game.
Trong khi đó, các gia đình lại buông lỏng quản lý con em mình khi cả đêm các em không về.
Và giao xe gắn máy cho con sử dụng khi chưa đủ tuổi điều khiển loại phương tiện này.
Đối tượng gây án thì thường là chọn cái thời điểm là từ 2 giờ đêm.
Đợi những người mà người ta đi chợ đêm là phụ nữ.
Thì sẽ thực hiện hành vi cướp.
Hai nữa là đối tượng ở đây là rất là manh động.
Khi gặp người bị hại cái là dùng dao là chém luôn.
Uy hiếp người bị hại. Về khuyến cáo của lực lượng công an.
Thì nếu người dân mà phải đi trong cái thời điểm đấy.
Và cái địa bàn đấy thì nên đi từ hai người.
Nếu như mà bị chặn cướp thì nên bình tĩnh và thực hiện theo yêu cầu của đối tượng.
Và nhớ ghi nhớ một đến hai đặc điểm đặc trưng nhất của đối tượng.
Sau này để cung cấp.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy tội phạm trong lứa tuổi học sinh sinh viên.
Vẫn có diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, có một phần trách nhiệm của các gia đình, các bậc phụ huynh.
Trong quản lý và giáo dục con em mình.
Thời gian gần đây, người dùng ma túy ngày càng trẻ hóa.
Tội phạm ma túy ngày càng phức tạp, hoạt động tinh vi và manh động.
Gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Thế nhưng bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ và quyết tâm.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai nhiều chuyên án.
Bắt giữ triệt phá nhiều vụ án liên quan đến ma túy.
Bắt giữ hàng chục đối tượng.
Đây là đối tượng Trương Hoàng Vũ mới bị công an huyện Nhân Trạch.
Bắt khi đang bán ma túy cho một nhóm chín đối tượng thuê nhà nghỉ.
Để sử dụng ở xã Phước Thiền.
Hình thức giao dịch mua bán tinh vi bằng công nghệ cao, mạng xã hội.
Nên khi đấu tranh triệt phá, lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Bản thân tôi nghề nghiệp không ổn định, là người nghiện ma túy.
Nên tôi mua ma túy.
Về để sử dụng dần và khi có con nghiện cần.
Thì tôi bán cho con nghiện.
Đối với các loại tội phạm ma túy thì nó có nhiều cái thủ đoạn và rất tinh vi.
Chúng mua về từ các địa bàn ở địa phương khác đưa về Nhân Trạch.
Để tiêu thụ trên địa bàn.
Chúng đã dùng những cái né tránh này, rồi trốn trong các cái con hẻm.
Trong các nhà trọ, khu nhà trọ, trong các nhà nghỉ này để hoạt động mua bán các chất ma túy.
Theo thống kê từ cuối tháng 4 năm 2021 đến nay.
Công an huyện Nhân Trạch đã phát hiện triệt phá 16 vụ.
Đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ, chứa chấp việc sử dụng.
Và sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 231 gam ma túy tổng hợp.
Hơn 101 gram ketamin, gần 15 gram methamin cùng nhiều tăng vật khác.
Qua điều tra, công an huyện Nhân Trạch đã tiến hành khởi tố 9 vụ.
Chín bị can.
Chuyển phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy một vụ một đối tượng.
Xử phạt vi phạm hành chính 11 đối tượng.
Trước diễn biến phức tạp của tội phạm và tên nạn ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để kìm hãm loại tội phạm này trong thời gian tới.
Lãnh đạo công an huyện Nhân Trạch đã đề ra nhiều biện pháp.
Và có kế hoạch cụ thể để đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy.
Trên địa bàn Nhơn Trạch thì chúng tôi sẽ rà soát các đối tượng.
Có dấu hiệu mua bán, tiêu thụ, rồi là sử dụng trái phép chất ma túy.
Chúng tôi sẽ là có kế hoạch bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh, triệt phá, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ma túy vẫn đang len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội.
Gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự chung sức đồng lòng của cả cộng đồng.
Để từng bước đẩy lùi tội phạm ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Hà Thị Vi sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Dù.
Xã Chấn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Lường Thị Hương, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Nong Khoang 2.
Xã Nghĩa Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội mua bán người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng L A Vảng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại.
Xã Lao Trải, huyện Mù Cang Trải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 6.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.